bảy tháng một người dân ở ấp ông quyền xã tân ân tây huyện ngọc hiển tỉnh cá mau

không lâu sau có tiếng nổ lớn phát ra cả ba người mất tích gồm
Căn khoảng 7 km để đục hàu, mò tìm phế liệu. Không lâu sau, có tiếng nổ lớn phát ra, cả ba người mất tích gồm Nguyễn Ngọc Tư sinh năm 1982, Tạ Văn Nhí sinh năm 1991 và Nguyễn Chí Hiếu sinh năm 2008, cùng tạm trú tại khóm Sapo, thị trấn Năm Căn.
Khi nổ lớn phát ra, người dân cách vụ nổ chừng 700 đến 800 mét ghi nhận nhiều vật dụng treo trong nhà bị rơi xuống đất, nhiều tủ kính bị nứt vỡ.
Kiểm tra tại bìa rừng gần nơi xảy ra tiếng nổ lớn, lực lượng chức năng tìm thấy một chiếc vỏ lãi là phương tiện di chuyển của nhóm người mất tích.
Gần đó là một chiếc bình hơi, loại thường dùng cho thợ lặn.
Nguyên nhân vụ nổ được xác định do ba người này buộc quả bom vào chiếc vỏ lãi rồi di chuyển sang bìa rừng bên kia bờ sông Cửa Lớn.
Dùng cưa điện để cưa bom rồi dẫn đến sự việc đau lòng.
Ngày 27 tháng 5, tại trụ sở Công an huyện Cần Giờ, Trung tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì buổi khen thưởng các tập thể.
Tham gia phá án vụ cô gái bị sát hại giấu trong vali rồi phi tang trên núi nhỏ ở thành phố Vũng Tàu.
Cụ thể, 4 tập thể đã được khen thưởng vì phá nhanh vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng này.
Tham dự có ông Trương Tiến Triển, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lãnh đạo một số phòng nghiệp vụ thuộc Công an tp Hồ Chí Minh, Công an huyện Cần Giờ.
Tại buổi lễ, Trung tướng Lê Hồng Nam đã trao đổi thư khen và tiền thưởng cho 4 tập thể.
Gồm phòng PA 06 Công an tp Hồ Chí Minh, phòng PC 02 Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đội cảnh sát hình sự Công an huyện Cần Giờ và Công an xã Bình Khánh, huyện Cần Giờ.
Trung tướng Lê Hồng Nam đã biểu dương các đơn vị, cá nhân đã phối hợp chặt chẽ, khẩn trương truy xét dù gặp nhiều khó khăn trong quá trình điều tra.
Địa điểm gây án rất xa so với nơi xuất hiện cuối cùng của nạn nhân là hơn 100 km.
Chỉ trong vòng chưa đầy 24 giờ kể từ khi tiếp nhận tin báo, các đơn vị đã xác định và truy bắt thành công đối tượng sát hại người cướp tài sản.
Việc nhanh chóng khám phá vụ án cho thấy được tinh thần chủ động, sự kiên quyết.
Hiệp đồng tác chiến trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an tp Hồ Chí Minh và công an các tỉnh lân cận.
Góp phần đảm bảo giữ vững an ninh trật tự, giữ gìn bình yên trên địa bàn thành phố nói riêng và các tỉnh lân cận nói chung.
Phát biểu tại buổi khen thưởng, Trung tướng Lê Hồng Nam đã ghi nhận, chúc mừng và nhiệt liệt biểu dương các đơn vị trong công tác điều tra khám phá án.
Từ khâu tiếp nhận, xử lý tin báo, đến công tác điều hành, chỉ huy, phối hợp, truy xét, đấu tranh khám phá án.
Trước đó, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giam Võ Thành Long, sinh năm 2004, về hai hành vi sát hại người và cướp tài sản.
Vũ Thành Duy, sinh năm 1999, về hai hành vi che giấu tội phạm và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Long quen chị T 21 tuổi, ngụ tại huyện Cần Giờ, tp hcm qua mạng xã hội.
Ngày 18 tháng 5, Long cùng Huy lên thành phố Hồ Chí Minh rồi cùng chị T ra Vũng Tàu.
Sau đó, Long và chị T về khách sạn nghỉ ngơi.
Rạng sáng hôm sau, Long đã sát hại chị T, cướp tài sản rồi cùng Huy bỏ chị T vào vali mang lên núi nhỏ phi tang.
Trong thời gian vừa qua, liên tiếp các vụ mua bán vận chuyển ma túy đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Mới đây, lực lượng chức năng vừa bắt giữ 5 nghi phạm vận chuyển ma túy trái phép qua cửa khẩu quốc tế La Lay, Quảng Trị, thu giữ 100 bánh heroin.
Tối ngày 27 tháng 5, thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Trị cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Cục Cửa khẩu bắt giữ vụ vận chuyển trái phép ma túy với số lượng lớn đưa từ Lào qua cửa khẩu quốc tế La Lai, Quảng Trị về nội địa tiêu thụ.
Trước đó tại km số 5, quốc lộ 15, thuộc thôn La Lai, xã A Ngo, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, thực hiện kế hoạch đấu tranh chuyên án A4243P.
Các đơn vị chức năng của Bộ đội Biên phòng bắt quả tăng 5 người quốc tịch Lào có hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy từ Lào về Việt Nam.
Các nghi phạm bị bắt gồm Phisamay Kolarat, 24 tuổi, trú tại thành phố Cay Sòn Phong Vi Hản, tỉnh Savannakhet, Nutami Say, 29 tuổi, Thipraja Busalat, 23 tuổi, Bun Sulevan, 47 tuổi và Kenlevan, 30 tuổi, cùng trú tại Viên Chăn, Lào.
Lực lượng chức năng thu giữ tăng vật gồm 100 bánh heroin được cất giấu trong xe ô tô biển Lào 4735 cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các nghi phạm khai nhận.
Chuyển thuê số ma túy trên từ Lào đưa qua cửa khẩu quốc tế La Lai về Việt Nam tiêu thụ với tiền công là 6.000 usd.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng bộ đội biên phòng tiếp tục điều tra, làm rõ.
Mới đây, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa truy xét bắt giữ hai đối tượng tuổi vị thành niên gồm Nguyễn Đăng Minh Tuấn và Dương Khánh Sơn.
Cùng sinh năm 2007, trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình về hành vi cướp giật.
Các đối tượng có hành vi phạm tội hết sức manh động trên đường phố Đà Nẵng.
Theo công an quận Cẩm Lệ, Tuấn và Sơn sớm bỏ học, giạt nhà từ Quảng Bình vào thành phố Đà Nẵng để kiếm việc làm, có tiền tiêu xài.
Gần đây, hai đối tượng này thường chạy xe rong ruổi các tuyến đường, tìm sơ hở của người đi đường để cướp giật tài sản.
Cụ thể khoảng 17 h 30 phút ngày 24 tháng 5, Tuấn điều khiển xe máy biển kiểm soát 29 T1.
Chở Sơn đi từ phòng trọ ở số K64 đường Đoàn Phú Tứ thuộc quận Liên Triểu, Đà Nẵng.
Đến khu vực đường Trường Trinh, quận Cẩm Lệ.
Khi đang dừng chờ đèn đỏ thì hai đối tượng phát hiện bà Nguyễn Thị Mờ, sinh năm 1971.
Trú tại xã Tam Tiến, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, đi bộ cùng chiều trên đường gom dân sinh.
Trên cổ có đeo sợi dây chuyền bằng vàng nên bám theo.
Lúc này, Sơn lên cầm lái xe máy áp sát để Tuấn giật dây chuyền vàng trên cổ bà M rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Cả hai sau đó mang dây chuyền đi bán được 12,7 triệu đồng.
Tuấn dùng số tiền 6,5 triệu đồng để đi chuộc lại điện thoại iPhone 13 đã cầm trước đó.
Số tiền còn lại cả hai tiêu xài.
Những tưởng vụ cướp chót lọt nên sáng ngày 27 tháng 5, Tuấn, Sơn lại tiếp tục bàn nhau đi tìm con mồi tiếp theo.
Nhưng cả hai đã bị bắt và cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi cướp giật.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước cho biết vừa công bố các quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Hóa.
Ông Hóa bị buộc tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi, quy định tại khoản 4 điều 358 Bộ luật hình sự.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước, từ năm 2011 đến năm 2021.
Với chức vụ là Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường, kiêm Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Bù Gia Mập.
Nguyễn Hữu Hóa, sinh năm 1972, thường trú khu phố 3, phường Long Thủy, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước, đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Qua đó, Hóa tác động Ban Quản lý rừng phòng hộ Bù Gia Phúc ký hợp đồng giao khoán trái quy định đối với diện tích đất rừng trồng.
Tại thôn Đắc Son 2, xã Phú Văn, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Sau đó, lợi dụng sự buông lỏng việc quản lý đất đai và lâm sản trên diện tích đất này.
Nguyễn Hữu Hóa tiếp tục tác động đến Ủy ban nhân dân xã Phú Văn, hạt kiểm lâm liên huyện thị xã Phước Long, huyện Bù Gia Mập.
Để thực hiện các thủ tục đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, xác minh hiện trường cây gỗ.
Và tiến hành bán số lâm sản trên diện tích đất nói trên nhằm thu lợi bất chính số tiền trên 2 tỷ đồng.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Phước.
Đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Nguyễn Hữu Hóa để thu thập các tài liệu, chứng cứ liên quan phục vụ công tác điều tra.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước tiếp tục điều tra, làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, Công an huyện Ba Bể tỉnh Bắc Kạn vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy.
Sau khi khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an còn thu giữ thêm nhiều vật liệu nổ được đối tượng cất giấu tại nhà.
Chiều ngày 25 tháng 5, đối tượng Linh Văn Sùng, sinh năm 1994, trú tại thôn Sáo Sào, xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Bị phát hiện và bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một xe mô tô, một điện thoại di động, một gói heroin.
Có khối lượng 0,13 gram.
Khám xét khẩn cấp tại nhà của đối tượng Sùng tại thôn Sáo Xảo.
Cơ quan công an còn phát hiện và thu giữ 1,2 kg thuốc nổ, 18 kim nổ và 9 đoạn dây cháy chậm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Bể đang hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.
Riêng hành vi tàng trữ vật liệu nổ trái phép, vụ việc sẽ được bàn giao cho Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn thụ lý theo thẩm quyền.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Đắc Phong, sinh năm 1979 ở phường Đống Đa, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, tháng 3 năm 2021, Phong đã ký hợp đồng thuê một chiếc xe ô tô Hyundai Grace i10.
Trên địa bàn phường Phú Thượng, quận Tây Hồ với giá 10 triệu đồng một tháng.
Thuê xe xong, Phong làm giả.
Giấy đăng ký xe ô tô này, sau đó mang đi cầm cố lấy 140 triệu đồng ăn tiêu cờ bạc rồi bỏ trốn.
Đến ngày 21 tháng 5, đội điều tra tổng hợp công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội phát hiện đối tượng đang lẩn trốn.
Trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc nên đã bắt giữ Trần Đắc Phong.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an quận Tây Hồ đang củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định.
Ngày 27 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Đông Thanh cho biết, phường đang làm hồ sơ đề nghị khen thưởng đối với anh Phạm Văn Phúc.
Sinh năm 1992, ở khu phố 1, phường Đông Thanh, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, bởi có hành động dũng cảm cứu sống một bé gái bị đuối nước.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 25 tháng 5, anh Phúc đang ở nhà tại khu phố 1, phường Đông Thanh thì bất ngờ nghe thấy tiếng la hét ở phía bờ sông Hiếu.
Lập tức, anh Phúc chạy đến thấy một cháu bé vừa chạy vừa khóc, hỏi ra mới biết có một bé gái khác vừa bị rơi xuống sông.
Không chút đắn đo, anh Phúc nhanh chóng tiếp cận vị trí và lao xuống cứu cháu bé, kịp thời đưa lên bờ.
Nạn nhân sau đó tỉnh lại và được người nhà đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị.
Nhằm tiếp tục triển khai có hiệu quả các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về việc xử lý tình trạng chênh lệch cao giữa giá vàng miếng SJC trong nước và giá thế giới.
Tối ngày 27 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam thông tin sẽ điều chỉnh phương án bình ổn thị trường vàng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước dừng đấu thầu bán vàng miếng và sẽ triển khai phương án bình ổn thay thế trong thời gian sớm nhất.
Dự kiến bắt đầu từ ngày 3 tháng 6 năm 2024.
Từ ngày 19 tháng 4 năm 2024 đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 9 phiên đấu thầu bán vàng miếng SJC tăng cung ra thị trường.
Trong đó có 6 phiên đấu thầu thành công với tổng khối lượng trúng thầu là

Nhà nước đấu thầu vàng miếng nhằm kéo giảm khoảng cách giữa giá vàng trong nước và giá vàng thế giới.
Thế nhưng, cứ sau mỗi phiên đấu thầu, giá vàng miếng SJC trong nước lại tăng.
Giá vàng miếng SJC kết thúc phiên ngày 27 tháng 5 ở mức 87,90 đến 89,90 triệu đồng một lượng.
Tăng gần 7 triệu đồng một lượng so với trước phiên đấu thầu đầu tiên 23 tháng 4.
Và cao hơn giá vàng thế giới quy đổi khoảng 17 triệu đồng một lượng.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.

Đào tạo tp Hcm vừa có thông báo gửi trường quốc tế Mỹ Việt.
Về việc trường không được tuyển sinh các lớp đầu cấp, lớp 1, lớp 6, lớp 10.
Và tiếp nhận học sinh chuyển trường đến năm học 2024-2025.
Theo đó, căn cứ quyết định của Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Về ban hành kế hoạch huy động trẻ ra lớp và tuyển sinh các lớp đầu cấp năm học 2024.
Xét các điều kiện về tuyển sinh của trường quốc tế Mỹ Việt Nam.
Hiện vẫn chưa có phương án khả thi để cải thiện tình hình hoạt động năm học 2023-2024.
Bên cạnh đó, trường vẫn chưa đảm bảo được các điều kiện tổ chức hoạt động giáo dục.
năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Vì thế, Sở Giáo dục và Đào tạo thông báo Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Chưa đủ điều kiện xem xét giao chỉ tiêu tuyển sinh năm học 2022.
Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Không được tuyển sinh các lớp đầu cấp, lớp 1, lớp 6, lớp 10.
và tiếp nhận học sinh chuyển trường đến năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam được thành lập năm 2006.
Đặt tại huyện Nhà Bè, tp hcm.
Học phí của trường là 280 đến 725 triệu đồng một năm tùy cấp học.
Tháng 9 năm ngoái, trường gây chú ý khi bị phụ huynh tụ tập đòi nợ. Ngày 18.
Tháng 3 năm 2024, toàn bộ học sinh của trường phải nghỉ học.
Do phần lớn giáo viên không đi dạy vì bị nợ lương.
Để trường có thể hoạt động bình thường đến tháng 6.
Chủ trường Quốc tế Mỹ Việt Nam kêu gọi phụ huynh hỗ trợ thêm.
Từ 9,5 đến 25,5 triệu đồng một học sinh mỗi tháng.
Tuy nhiên, số kinh phí cần duy trì đến tháng 6 là 125 tỷ đồng.
Nhưng tính đến ngày 4 tháng 5, chỉ gần 750 phụ huynh đóng góp hơn 31 tỷ đồng.
Vì thế, trường phải kết thúc năm học sớm trước một tháng, ngày 26 tháng 8.
4 thay vì cuối tháng 5 như những năm trước.
Riêng học sinh lớp 12 vẫn đến trường ôn tập, chuẩn bị cho kỳ thi lấy bằng tú tài.
Ngày 27 tháng 5, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng cho biết.
Đà Lạt đêm say là một trong những sản phẩm du lịch mới.
Hứa hẹn sẽ mang đến nhiều trải nghiệm thú vị cho du khách.
Đà Lạt đêm say sẽ là chương trình du lịch đêm khép kín kết nối ga Đà Lạt, ga Trại Mát.
Với các điểm du lịch tại điểm đến.
Du khách sẽ bắt đầu hành trình bằng chuyến tàu đêm tại ga Đà Lạt.
Thưởng thức đặc sản địa phương, chương trình nghệ thuật trên tàu và tham quan tại điểm đến.
Bà Trần Thị Vũ Loan, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Đà Lạt nhận định.
Đây là một ý tưởng sáng tạo gắn với đề án phát triển kinh tế đêm Đà Lạt.
Đã mang lại ấn tượng tuyệt vời cho người trải nghiệm.
Đây là chương trình du lịch đêm khép kín, kết nối ga Đà Lạt.
Với các điểm du lịch dịch vụ tại điểm ga Trại Mát.
Hành trình sẽ bắt đầu vào khoảng 18 giờ hàng ngày tại ga Đà Lạt.
Nơi du khách có thể check-in với nhà ga xe lửa cổ nhất Việt Nam do người Pháp xây dựng.
Công trình kiến trúc độc đáo này lấy cảm hứng thiết kế từ núi Lang Biang huyền thoại.
và mái nhà rông Tây Nguyên truyền thống.
Đã được công nhận là di tích kiến trúc cấp quốc gia.
Theo bà Nguyễn Thị Bích Ngọc, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng.
Trong khoảng nửa tiếng ngồi trên toa tàu với tốc độ di chuyển 15 km một giờ.
Du khách có thể thoải mái khám phá vẻ đẹp nên thơ, lãng mạn của thành phố hoa.
Và tận hưởng không khí mát lạnh ban đêm.
Nếu có nhu cầu, hành khách có thể thưởng thức rượu vang với đặc sản Đà Lạt.
Trong tiếng nhạc du dương do các nghệ sĩ chơi đàn guitar, violon hay kèn saxophone biểu diễn.
Xuống ga Chạy Mát, du khách sẽ được xe điện đón đến xóm Lèo, phường 11.
Cái tên nghe dân dã nhưng với độ cao lý tưởng và sở hữu những quán cà phê chất như nước cất.
Xóm Lèo là tọa độ ngắm hoàng hôn đẹp bậc nhất tại Đà Lạt.
Ngắm nhìn khung cảnh Đà Lạt từ trên cao khiến em cảm thấy bình yên đến lạ.
Background mây trời bao la cùng thung lũng đèn tại xóm Lèo quả là điểm sống ảo có 102.
Bạn Lê Nguyễn Trà My đến từ thành phố Hồ Chí Minh thổ lộ.
Tại xóm Lèo, du khách có thể trải nghiệm năm say.
Say với những bức ảnh đẹp, say với view 360 ngắm nhìn thung lũng đèn từ trên cao.
Say với cảm giác se lạnh của Đà Lạt vào bất kỳ thời điểm nào trong năm.
Say với ẩm thực độc đáo của Đà Lạt.
Say với những câu chuyện nói về cảnh đẹp và tình yêu Đà Lạt bằng âm nhạc.
Đến khoảng 21 h.
Du khách sẽ được đưa trở lại trung tâm thành phố Đà Lạt bằng xe điện.
Để có những cảm nhận và góc nhìn khác về xứ lạnh.
Thưa quý vị, một hồ nước bí ẩn được phát hiện trong hang thùng cao hơn sông ngầm khoảng 15 mét.
Nên nhìn như đang treo lơ lửng trên vách hang đá.
Bên trong khu vực hồ nước này nhìn như một cung điện nguy nga.
Đoàn thám hiểm của công ty trách nhiệm hữu hạn Jungle Boss.
Thị trấn Phong Nha, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mới đây đã phát hiện hồ nước khổng lồ nằm cao trong lòng hang thung.
Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Hồ nước này cách cửa hang thung khoảng 1 km.
Được xem là một trong những hang động nguyên sơ.
Nằm sâu trong phân khu bảo vệ nghiêm ngặt thuộc vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Ước chừng hồ nước nằm cao hơn so với hệ thống sông ngầm khoảng 15 mét.
Nên được ví như treo trên vách hang.
Hồ nước khổng lồ có màu nước xanh ngọc bích trong vắt này.
Được tạm đặt tên là hồ lơ lửng.
Vào thời điểm thám hiểm, do thiếu nhiều trang thiết bị thăm dò độ sâu.
Nên các thành viên của đoàn chưa thể tìm ra mảnh nước tạo nên vị trí đặc biệt của hồ.
Dù chưa tìm ra lối nước vào của hồ.
Nhưng qua khảo sát ban đầu, đội thám hiểm của đơn vị này cho biết.
Độ sâu của hồ nước có thể lên đến hơn 10 mét.
Khi đoàn thám hiểm của công ty này trở lại hồ nước bí ẩn trong hang thung, phát hiện.
Chỉ trong vài ngày, mực nước trong hồ này đã tụt xuống 2 mét.
Ngay cả khi quanh vị trí hang những ngày qua có mưa.
Theo các chuyên gia, có thể đáy hồ thông với một sông ngầm nào đó.
Mực nước của sông ngầm này cũng cao.
Để tạo đủ áp suất cho nước trong hồ dâng lên và hạ xuống.
Khi ở vị trí như treo trên vách hang.
Đại diện Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình cho biết.
Sẽ khảo sát các chỉ số kỹ thuật của hồ nước.
Nếu đảm bảo an toàn thì mới cho khai thác.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi
xin kính chào và hẹn gặp lại